Thưa quý vị và các đồng chí, với tinh thần quyết tâm tấn công tội phạm đến cùng của lực lượng công an và quần chúng nhân dân tại hai xã Bình Thắng và Long Bình, huyện Bù.
Tỉnh Bình Phước. Vào trưa ngày hôm qua, đối tượng Trướng Quán Dậu hay còn gọi là Díu, sinh năm 1997, trú tại thôn 8 xã Long Bình, là nghi can của vụ giết người tại thôn 11 xã Long Bình, đã phải ra cơ quan công an để đầu thú. Trước đó vào chiều ngày 10 tháng 7, người dân địa phương phát hiện chị Trần Thị Oanh, sinh năm 1977, trú thôn 11 xã Long Bình, nằm trong một vườn điều tại thôn 11 xã Long Bình.
Trên người có nhiều vết máu nên đã đưa đi cấp cứu, nhưng nạn nhân đã tử vong khi đang trên đường đến bệnh viện.
Tiếp nhận tin báo của người dân, lực lượng công an đã vào cuộc khẩn trương điều tra truy xét vụ án.
Sau một đêm khẩn trương điều tra truy xét, cơ quan điều tra đã xác định được đối tượng.
Qua cái vụ án này thì nhận thấy là cái tinh thần.
Tố giác tội phạm của quần chúng nhân dân huyện Bù Gia Mập nói chung.
Cũng như đối với nhân dân huyện, cái xã Long Bình nói riêng thì rất là cao.
Khi xảy ra vụ án đã cung cấp nhiều cái thông tin về cái số đối tượng mà có cái không có nghề nghiệp tại địa phương.
Mà thường ăn chơi, nhậu nhẹt rồi là đánh nhau.
Qua đó là đã cung cấp cho cơ quan công an là để sàng lọc đối tượng.
Và đã xác định được đối tượng trong nhóm số đó.
Cơ quan điều tra đã xác định Trương Quang Dậu là nghi can gây ra vụ án mạng.
Sau khi xảy ra vụ án, Dậu không có mặt ở nhà.
Một số người dân phát hiện Dậu lẩn trốn trong khu vực vườn cao su giáp ranh hai xã Bình Thắng và Long Bình, huyện Bù Gia Mập.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bù Gia Mập đã công khai thông báo rộng rãi thông tin truy tìm Trường Quán Dậu.
Hàng trăm người gồm các trinh sát hình sự, công an, xã đội và quần chúng nhân dân hai xã Bình Thắng và Long Bình đã vào cuộc truy bắt đối tượng.
Sau 4 ngày đêm, nhịn đói vì bị truy lùng giáo giết, đến trưa ngày 14 tháng 7 năm 2015, đối tượng Trương Quan Dậu đã phải ra cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi giết chị Trần Thị Oanh vào chiều ngày 10 tháng 7.
Dạ, thấy giờ muốn ra đầu thú để chịu trách nhiệm của mình đã gây ra. Trốn bao nhiêu ngày rồi? Là 4 ngày, 3 ngày, 4 ngày. Lý do sao trốn? Tại sợ hoang mang nên tại sợ quá nên trốn. Liên tiếp.
Trong thời gian ngắn, Công an tỉnh Bình Phước đã khám phá thành công hai vụ trọng án, truy bắt các hung thủ.
Những thành tích này càng khẳng định được vị trí và niềm tin của lực lượng công an trong lòng nhân dân.